Công tác hoàn thuế giá trị gia tăng đang được Tổng cục Thuế đặc biệt quan tâm, nhất là trong những ngày cuối năm 2015.
Theo đó, cơ quan thuế đang nhanh chóng chuẩn bị các điều kiện cần thiết để có thể hoàn thuế giá trị gia tăng bằng phương pháp điện tử.
Theo Tổng cục Thuế, quỹ hoàn thuế giá trị gia tăng năm 2016 đã được Quốc hội phê duyệt là 98.000 tỷ đồng.
Tính đến ngày 21 tháng 11 năm 2016, số tiền đã chi từ dự toán hoàn thuế năm 2016 là 96.196 tỷ đồng.
Thực hiện chỉ đạo của Bộ Tài chính thì số quyết định hoàn thuế phát sinh năm 2016 ít nhất phải thanh toán được là 20%.
Như vậy, tổng số quyết định hoàn trước, kiểm tra sau phát sinh trong 9 tháng năm 2016 được Tổng cục Thuế thanh tra kiểm tra đạt tỷ lệ 14% và chiếm 68% so với tỷ lệ yêu cầu của Bộ.
Để kiểm soát hoàn thuế giá trị gia tăng, Tổng cục Thuế đang tiếp tục phối hợp với Kho bạc Nhà nước trao đổi thông tin phục vụ kiểm soát hoàn thuế giá trị gia tăng.
Theo quy định tại thông tư số 99/2016 TT-BTC định kỳ 2 lần trên ngày.
Ngoài ra, Tổng cục Thuế cũng phối hợp với các cơ quan hải quan trong việc trao đổi, cung cấp thông tin, thông tin tình báo.
Số liệu tờ khai nhập khẩu đối với hàng hóa và doanh nghiệp liên quan đến các hồ sơ hoàn thuế đang được kiểm tra, bảo đảm hoàn thuế đúng quy định, đúng đối tượng.